Kính chào quý vị khán giả, quý vị đang xem chương trình Đường tới tương lai của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, năm nào vào đầu năm học cũng diễn ra câu chuyện lạm thu trong trường học.
Xuất phát từ những khoản đóng góp dưới danh nghĩa tự nguyện thông qua ban đại diện phụ huynh học sinh.
Lạm thu nếu không được xử lý một cách rốt ráo sẽ ngày càng trở thành gánh nặng đối với nhiều gia đình.
Đồng thời làm mất uy tín, xói mòn lòng tin trong nhân dân đối với ngành giáo dục. Tại Hà Nội.
đã phải đóng khoản nào chưa

vậy thì ấu nam pháp nó phải đóng quỹ
vâng ba trăm linh nghìn gì quỹ đó hai trăm linh nghìn quỹ về nhà trường
có lớp thì đóng một trăm linh nghìn của kỳ một một trăm linh nghìn của kỳ hai nhưng có lớp thì đóng cả một năm là hai trăm linh nghìn
Nhưng phụ huynh thì lại nói khác. Con của em học trường nào? Trường tiểu học nào? Trường tiểu học Lại Sơn. Đã phải đóng khoản nào chưa? Đóng rồi chị, đóng quỹ lớp và quỹ về hội gì và quỹ trường ấy chị. Bao nhiêu tiền? Đầu năm vào là phải đóng. Vâng, 300.000 thì quỹ lớp, 200.000 quỹ về nhà trường. Có lớp thì đóng 100.000 của kỳ 1, 100.000 của kỳ 2, nhưng có lớp thì đóng cả một năm là 200.000. Nắm quỹ lắm chị ạ. Có nghĩa là bây giờ chúng em có nghĩa là không biết là kêu ai hay là gì thôi, cứ tặc lưỡi của thôi, con ta đóng con mình cũng đóng thế.
Mấy năm trước ấy, bọn em đi họp thì còn đề ra những cái mục gì mục gì, nhưng bây giờ cô giáo chỉ nói nó to mà cô giáo nói bé lắm, nhưng mà nói chung là mô hình chung là nó vẫn có nhiều khoản chị ạ.
Trường nào hiện cũng có website riêng và đây có thể xem như kênh thông tin chính thức, tin cậy giữa nhà trường, gia đình và xã hội.
Việc công bố tất cả các khoản thu bắt buộc và xã hội hóa trong năm học trên website nhà trường là điều cần thiết, thể hiện sự công khai, minh bạch.
Tuy nhiên, hiện nay.
Hiếm có trường nào làm được điều này.
Danh mục các khoản thu chi được truyền đạt, thông báo miệng từ ban giám hiệu xuống giáo viên chủ nhiệm và từ giáo viên chủ nhiệm phổ biến cho phụ huynh lớp mình.
Tôi chỉ muốn là cái những khoản thu của phụ huynh của nhà trường đối với phụ huynh học sinh nó phải công khai minh bạch đúng theo cái nghị định của Chính phủ là tất cả các khoản thu phải công khai minh bạch thế thôi.
Còn đâu đóng bao nhiêu hay là số lượng tiền như thế nào.
Chúng tôi sẵn sàng đóng vì chúng tôi cho con đi học.
À, bạn ấy học trường nào anh nhỉ?
Con nhà tôi là đang học trường tiểu học Hùng Thắng, huyện Tiên Lãng.
Trong quy định về công khai tài chính, nó có các hình thức công khai rất rõ ràng.
Trách nhiệm đó là phải thực hiện bằng niêm yết trên cổng thông tin điện tử, qua hội nghị, hội họp và qua các kênh thông tin khác.
Khi việc công khai minh bạch này còn chưa được triển khai rộng rãi trong ngành giáo dục.
Thì những quy định, hướng dẫn, nhắc nhở hàng năm cũng vẫn chỉ như những khẩu hiệu trên giấy.
Và câu chuyện điều hòa, TV, máy chiếu hay các khoản đóng góp tự nguyện vẫn tiếp tục được thực hiện với tinh thần tự nguyện trong ấm ức.
Và nỗi niềm này phụ huynh chỉ biết xả bên ngoài cánh cửa lớp học.
Lắp điều hòa để cho con em đi học thì cũng tốt thôi.
Nhưng mà khổ cái này bắt phụ huynh học sinh là phải đóng tiền lúc đầu thì là.
Là tùy tâm, nhưng về sau thì lại cào bằng tất cả phụ huynh học sinh là mỗi người 700 hay 750 gì đấy.
Còn sau đó là lúc đầu là đóng tiền điện thì phải đến một nửa phụ huynh trong lớp là không đồng.
Đến lúc hôm đi họp phụ huynh thì lại chuyển sang là lắp điều hòa nhưng không mất tiền điện.
Nhưng mà trong cái biên bản cuộc họp thì tôi có đọc được thì lại hỗ trợ 25.000 đồng một tháng.
Một cháu, tính ra một lớp bây giờ khoảng hơn 30 người, hơn 30 cháu học.
Thì một tháng hơn 800.000 tiền điện. Ngay bản thân nắp hôm vừa rồi cũng nắp xong rồi.
Thì tôi có về tôi hỏi con tôi bảo thế ở lớp là cô giáo có bật điều hòa cho các con không? Thì con.
Thì trẻ con thì không bao giờ trẻ con biết nói dối mà. Trẻ con bảo là lớp học nắp chỉ để trưng bày thôi.
Em có ba đứa con em học, nhưng mà em thấy là cái đầu vào ấy thì bao giờ là cũng phải nộp tiền.
Thứ nhất là máy chiếu, máy in.
Tivi, rồi là rèm cửa, quạt, tất cả các ấy là phục vụ cho các con em để học.
Đầu vào thì là thu tiền, mà chúng em đi ra trường không học ở cái trường ấy nữa thì lại xin hóa.
Xã hội hóa những cái vật dụng ấy về nhà trường thì em không biết rằng là cái số tiền đấy thì nó đi về đâu.
Theo điều 8, điều lệ ban đại diện cha mẹ học sinh.
Các khoản vận động đóng góp cho ban đại diện cha mẹ học sinh là khoản tự nguyện, không bắt buộc.
Tuy nhiên, hiểu thế nào là tự nguyện không bắt buộc.
Thì cũng lại phụ thuộc vào quan điểm của người đứng đầu nhà trường.
Năm nay là lớp 1 là có 6 lớp thì 5 lớp thì đã đồng thuận để lắp điều hòa cho con.
Còn một lớp thì cũng còn đang xem xét.
Sau này vận động, nếu mà lớp mà vận động đủ thì thanh toán.
Còn nếu thiếu thì sẽ lại vận động tiếp để làm sao mà đủ để thanh toán thì thôi.
Phụ huynh có thể là lúc này người ta chưa có điều kiện người ta ủng hộ.
Thì sau này người ta ủng hộ.
Chứ mình không ép buộc là phải đóng ngay với những nhà mà có mấy đứa con đi.
Mấy cháu đi học thì nó cũng là khó khăn.
Vận động xã hội hóa là chủ trương phù hợp trong bối cảnh địa phương còn nhiều khó khăn.
Tuy nhiên, ranh giới giữa xã hội hóa và lạm thu rất mong manh nếu thực sự không cẩn trọng.
Bên cạnh đó, việc xử phạt những vi phạm hiện nay chỉ dừng lại ở nhắc nhở.
Phê bình và cùng lắm là trả lại tiền cho các vị phụ huynh thì e sẽ chưa đủ sức răn đe.
Chúng tôi đã thành lập các đoàn kiểm tra để về các khoản chuyên đề.
Về việc thực hiện các khoản thu đầu năm với các nhà trường. Và cái.
Thông qua kiểm tra đấy thì kịp thời chấn chỉnh những cái đơn vị mà thực hiện chưa nghiêm túc.
Nên cha mẹ học sinh thì có thể khi mà có những vấn đề còn băn khoăn vướng mắc.
Họ có thể thông tin kịp thời trực tiếp cho chúng tôi.
Chúng tôi cũng luôn luôn là đón nhận.
Thông tin và xử lý ngay để giải quyết những vấn đề vướng mắc băn khoăn của cha mẹ học sinh.
Trong tuần này và tuần tới thì các đoàn kiểm tra sẽ đi kiểm tra tại các nơi.
Về cái gọi là nhiệm vụ thu chi đầu năm và việc thực hiện các cái văn bản chỉ đạo của ngành.
Về cái công tác thu chi đầu năm.
Và chúng tôi cũng hy vọng là cái công tác này thì nó sẽ để các nhà trường có thể nhận thức rõ hơn.
Và cá nhân tôi thì tôi cũng đã yêu cầu chánh văn phòng đây.
Nắm cái lịch.
Họp phụ huynh của các cơ sở giáo dục và ban giám đốc sở.
Thậm chí là đến các trưởng phòng chuyên môn nghiệp vụ là cũng sẵn sàng là đi họp phụ huynh đột xuất.
Và từ đó thì chúng tôi tiếp tục nhận diện, khái quát nó thành những vấn đề.
Và thấy rằng cái vấn đề nó nghiêm trọng ở chỗ nào thì chúng tôi sẽ chỉ đạo ở chỗ đó.
Năm học mới đã bắt đầu.
Để mỗi ngày đến trường là một ngày vui của con trẻ.
Rất cần người lớn thực hiện đúng những cam kết như đã hứa.
Minh bạch và công tâm.
Nhiều trường đại học chưa tăng học phí trong năm học mới.
Đây thực sự là tin vui cho nhiều gia đình.
Khi mà niềm vui con đỗ đại học cũng đi liền với nỗi lo về các loại chi phí cho cuộc sống sinh viên.
Tại thông báo số 300 TB VPCP nêu kết luận của Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà.
Ban hành hồi đầu tháng 8, có nội dung đề nghị các nhà trường không tăng học phí năm học
Tuy nhiên, điều này cũng đồng nghĩa với hàng loạt khó khăn sẽ.

Các trường đại học. Phóng sự đề cập nội dung này sẽ có trong tiểu mục Góc học đường tuần này.
Thiên Ngân trở thành sinh viên năm thứ nhất của ngành Y đa khoa, trường Đại học Y Hà Nội.
Khi nghe tin mình có thể chỉ cần đóng 14,3 triệu thay vì hơn 55 triệu đồng học phí mỗi năm.
Gia đình em mừng như mở cờ trong bụng.